Ngày 24 tháng 7, qua kiểm tra đột xuất quán bar tại quận 1.
Công an tp Hồ Chí Minh đã phát hiện hơn 200 người dương tính với chất ma túy.
Quán bar 030x8 nằm trên đường Nam Quốc Cang, phường Phạm Ngũ Lão.
Khi hàng trăm cảnh sát ập vào kiểm tra, đang có hơn 300 người quay cuồng trong tiếng nhạc.
Và có biểu hiện dùng chất ma túy.
Nhiều nhóm thanh niên hỗn loạn tháo chạy ra các cửa nhưng bị cảnh sát phong tỏa chặn lại.
Nhiều gói ma túy tổng hợp, thuốc lắc được tìm thấy dưới sàn nhảy.
Công an còn phát hiện tịch thu nhiều ma túy trong khuôn viên quán bar.
Toàn bộ khách bị đưa về trụ sở công an làm việc.
Qua test nhanh đã phát hiện hơn 200 người dương tính với chất ma túy.